Chiều nay tại Hà Nội, Bộ Công an và Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã có buổi làm việc về đề án chuyển đổi số Mặt trận Tổ quốc Việt Nam giai đoạn 2025-2030, tầm nhìn đến năm 2035.